Tối ngày 26 tháng 7 tại tỉnh Quảng Trị đã diễn ra lễ thắp nến, thả hoa đăng.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ và chương trình nghệ thuật Tiếp bước quân hành, khát vọng non sông.
Tham dự chương trình có đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và tỉnh Quảng Trị.
Hàng nghìn cán bộ, chiến sĩ cùng người dân địa phương.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội cùng các ban bộ ngành trung ương tỉnh Quảng Trị.
Và các đơn vị đã trao tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho các gia đình chính sách.
Học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ em Việt Nam.
Đã trao phần quà trị giá 230 triệu đồng của Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Tặng cho trẻ em thuộc các gia đình chính sách, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt tỉnh Quảng Trị.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác.
Đã đến dâng hương dâng hoa tại di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị.